Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương vừa triệt xóa một điểm đánh bạc ăn tiền trên địa bàn thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Trước đó, tại một bãi đất trống thuộc khu phố 1B, phường An Phú, thị xã Thuận An, khi các con bạc say sưa sát phạt nhau.
Thì các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương đã về bắt quả tang 21 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu thắng thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ hơn 150 triệu đồng, 10 xe mô tô và nhiều tăng vật khác liên quan đến việc đánh bạc.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương phối hợp với công an thị xã Thuận An tiếp tục điều tra làm rõ.